Nằm trong chuỗi các hoạt động Ngày Phụ nữ khởi nghiệp sáng tạo năm 2019.
Mới đây, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội thi Phụ nữ khởi nghiệp sáng tạo năm 2019.
Với chủ đề Phụ nữ Hà Nam tham gia xây dựng và phát triển nền kinh tế xanh bền vững.
Hội thi Phụ nữ khởi nghiệp sáng tạo năm 2019 có 12 mô hình phụ nữ khởi nghiệp bước đầu thành công.
Đến từ 6 huyện thành phố tham gia.
Hội thi đã góp phần động viên, khơi dậy tinh thần và khả năng sáng tạo của phụ nữ Việt Nam.
Trong lao động sản xuất, đồng thời biểu dương, tôn vinh, tạo cơ hội cho phụ nữ chia sẻ kinh nghiệm hay.
Cách làm tốt trong sản xuất kinh doanh.
Đây là hoạt động ý nghĩa sâu sắc, qua đó phát hiện những ý tưởng có tính sáng tạo.
Có khả năng ứng dụng cao trong các lĩnh vực nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, dịch vụ.
Để hỗ trợ thực hiện nhằm đem lại lợi ích cho phụ nữ và cộng đồng.
Góp phần xây dựng và phát triển nền kinh tế xanh, bền vững.